Trên vùng biển giáp ranh giữa Hải Phòng và Quảng Ninh, lực lượng tuần tra của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã kiểm tra và tạm giữ một tàu thủy nội địa đang chở hơn 300 tấn than có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, tàu HP 2374 có trọng tải khoảng 350 tấn, gồm 3 thuyền viên do ông Phạm Văn Hạnh, 50 tuổi, trú tại xã Tiên Tiến, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng làm đại diện, đang chở trên 300 tấn than.
Tại thời điểm kiểm tra, đại diện tàu không xuất trình được các loại giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa. Cả ba thuyền viên không có bằng thuyền trưởng, máy trưởng, chứng chỉ chuyên môn nghiệp vụ và không xuất trình hồ sơ của phương tiện.
Hiện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã tiến hành lập biên bản, ra quyết định tạm giữ phương tiện, hàng hóa và đưa tàu vi phạm về khu vực neo đậu để tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ theo quy định của pháp luật.